Thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 11, một vụ tai nạn đã xảy ra gần cổng chợ phố mới Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, khiến một người tử nạn.
Theo một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết, sau khi hai xe máy va chạm vào với nhau, một trong hai tài xế xe máy đã ngã ra trước đầu xe kéo.
Hậu quả tài xế xe máy này tử vong tại chỗ, còn người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, hai xe máy bị hư hỏng nặng. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phân luồng giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Dạng sáng ngày 29 tháng 11 trên quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một chiếc xe bồn chở ga đã mất lái, đâm vào ba nhà dân ven đường, rất may là không gây thương vong về người.
Xe bồn chở ga do tài xế Nguyễn Văn Hải, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển, lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng từ Đà Lạt về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, xe bị mất lái đâm vào ba nhà dân ven đường. Vụ tai nạn không gây thương vong về người nhưng đã khiến khu dân cư này bị mất điện.
Sau khi tai nạn xảy ra, các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và lực lượng cứu hộ đã có mặt điều tiết giao thông, giải phóng hiện trường, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Khoảng 15 giờ ngày 29 tháng 11 tại km 82 500 trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, thuộc địa bàn xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến nhiều người bị thương.
Xe ô tô khách 16 chỗ ngồi đã đâm vào đuôi xe đầu kéo khiến cho 8 hành khách bị thương và được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Trong đó có hai trường hợp bị thương nặng. Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt để giải tỏa hiện trường và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.